Nhằm bảo vệ trẻ em và thanh thiếu niên khỏi nguy cơ xâm hại tình dục qua môi trường mạng.
Chiều nay, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng đã tổ chức công bố đường dây nóng.
Qua tổng đài dịch vụ công Đà Nẵng một nghìn.
Từ ngày 29 tháng 6, tổng đài 1022 sẽ tiếp nhận thông tin phản ánh và tư vấn bảo vệ trẻ em.
Qua các kênh tổng đài thoại 1022 nhánh 6, cổng góp ý Đà Nẵng, tổng đài 1022 qua Zalo và Facebook.
Về nội dung phạm vi hỗ trợ của đường dây nóng, tổng đài sẽ cung cấp tư vấn về chính sách bảo vệ trẻ em.
Đồng thời hướng dẫn các bậc phụ huynh sử dụng phần mềm quản lý việc truy cập internet của con mình.
Nhằm ngăn ngừa trẻ em và thanh thiếu niên tiếp cận các thông tin xấu độc.
Đối với các yêu cầu tư vấn chuyên sâu về tâm lý hoặc những vấn đề đặc thù liên quan đến trẻ em.
Cần biện pháp can thiệp khẩn cấp, tổng đài sẽ liên thông với Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 1.
Tại Đà Nẵng để phối hợp xử lý.